Đêm nay, lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng 2019 sẽ chính thức khai mạc.
Việt Nam và Nga là hai đội tham gia tranh tài trong đêm mở màn.
Hai đội đang khẩn trương bước vào những khâu hoàn thiện cuối cùng.
Sẵn sàng cho màn trình diễn ấn tượng và hấp dẫn.
Trong 7 đội khách mời, Nga là đội đến Đà Nẵng sớm nhất.
Đến với lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng 2019, đội tuyển Nga sẽ sử dụng 3.000 quả pháo.
Trên nền năm bản nhạc được phối âm với nhiều cung bậc cảm xúc khác lạ.
Lần đầu chúng tôi tham dự cuộc thi này là vào năm 2000.
Lần này chúng tôi muốn trình diễn một bài thi mà có thể tiếp cận và chạm được đến trái tim.
Của toàn bộ công chúng và người xem pháo hoa lần này.
Năm nay, với sự chuẩn bị kỹ càng, đội tuyển chủ nhà Việt Nam đang tự tin.
Mang đến cho khán giả một cảm nhận mới gắn liền với chủ đề dòng sông Hàn thơ mộng.
Tôi chọn chủ đề là Đôi bờ huyền thoại.
Nó dựa trên một đôi bờ của dòng sông Hàn.
Trước kia là một dòng sông.
Không được như hôm nay.
Nhưng mà cho đến ngày hôm nay thì trên sự phát triển của thành phố Đà Nẵng.
Thì chúng tôi sẽ thể hiện trên bầu trời pháo hoa và dưới sông cũng nền pháo hoa.
Trên đôi bờ huyền thoại của dòng sông.
Mạnh của đội Việt Nam thì chúng tôi rất đoàn kết, tự tin và sẵn sàng quyết thắng.
Song hành với lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng năm 2019 là chương trình nghệ thuật đặc sắc.
Được đơn vị tổ chức sự kiện, tập đoàn Sun Group mạnh dạn đổi mới.
Điểm nhấn là chương trình Vũ hội Ánh Dương có sự tham gia.
Của 200 diễn viên quốc tế được ban tổ chức lễ hội dàn dựng công phu và hoành tráng.
Một mùa pháo hoa đang đến, người dân và chính quyền thành phố Đà Nẵng.
Đã sẵn sàng để kỳ lễ hội thành công rực rỡ.